Mạnh mẽ hơn nữa chủ trương thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch Covid-19 theo nghị quyết 128. Những địa bàn thuộc cấp độ dịch 1 và 2, địa phương cần tạo điều kiện tốt nhất cho học sinh, kể cả trẻ mầm non được đi học trực tiếp. Khi học sinh quay trở lại trường học thì phải làm thế nào để đảm bảo an toàn nhất cho các em? Trẻ đến trường phải được an toàn và được hỗ trợ để thích ứng môi trường học tập mới sau nhiều tháng dài dạy học trực tiếp, ảnh hưởng đến sức khỏe tâm lý học sinh. Một số địa phương cũng đề nghị Bộ Y tế hướng dẫn rõ hơn việc đeo khẩu trang trong trường học.
Để vừa hiệu quả vừa khả thi, an toàn cũng như việc xử trí khi trường học xuất hiện F0, F1, F2 như thế nào.
Để thích ứng an toàn trong tình hình mới.
Đối với tình huống trường học xuất hiện F0, theo lãnh đạo Bộ Y tế cần lập tức khoanh vùng.
Sàng lọc F0, F1 và tổ chức cách ly tại nhà hoặc tập trung với các đối tượng này.
Tuy nhiên, thay vì thực hiện phong tỏa toàn trường trong thời gian dài.
Trường học có thể chỉ phong tỏa lớp học, tầng học, tòa nhà có F.
Sau 24 giờ khử khuẩn, vệ sinh lớp học, tầng học, tòa nhà đó, nhà trường có thể tổ chức hoạt động tại khu vực này.
Tại hội nghị trực tuyến bảo đảm an toàn phòng chống dịch COVID-19 trong các cơ sở giáo dục diễn ra ngày 8 tháng 11.
Lãnh đạo Bộ Y tế và Bộ Giáo dục và Đào tạo đã hướng dẫn công tác phòng chống dịch cho các địa phương.
Khi dạy học trực tuyến, lắng nghe những ý kiến đề xuất để triển khai hợp lý công tác phòng dịch khi học sinh trở lại trường.
Theo Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Ngô Thị Minh, diễn biến dịch Covid-19 vẫn đang phức tạp.
Ảnh hưởng tới hoạt động giáo dục, tới giáo viên, học sinh tất cả các địa bàn trên cả nước.
Thời gian qua, các em học sinh đã phải chuyển trạng thái sang học trực tuyến, học qua truyền hình.
Khi có nghị quyết 128 hướng dẫn tạm thời về thích ứng an toàn, linh hoạt để kiểm soát hiệu quả dịch Covid-19.
Bộ Y tế và Bộ Giáo dục Đào tạo đã có sự phối hợp chặt chẽ, đồng thời ban hành các kế hoạch phòng chống dịch cụ thể.
Bộ đã có văn bản cụ thể gửi các địa phương với mong muốn cụm từ thích ứng an toàn sẽ được các địa phương triển khai mạnh mẽ.
Bộ Y tế cũng đã có hướng dẫn rõ ràng về xác định cấp độ dịch để thầy cô và các em học sinh trở lại trường học trực tiếp.
Về vấn đề đảm bảo an toàn cho học sinh đi học, ông Dương Chí Nam, Phó Cục trưởng Cục Quản lý Môi trường Y tế.
Bộ Y tế khẳng định phải đảm bảo an toàn mới đi học và khi an toàn mới đi học.
Hiện Bộ Y tế đã có những hướng dẫn cụ thể với các cơ sở giáo dục về các công tác phòng chống dịch.
Đặc biệt các cơ sở phải chuẩn bị đầy đủ các phương án không chỉ về phòng chống dịch.
Mà còn cả khi xuất hiện F0, khi có nhiều F1 để có cách xử lý phù hợp.
Cục Quản lý Môi trường Y tế đã có hướng dẫn công tác khử khuẩn trường học.
Cụ thể, các trường học phải tiến hành khử khuẩn 2 lần một ngày với các trang thiết bị như bàn ghế, tay nắm cửa.
Tay vịn cầu thang, nút bấm thang máy, vệ sinh sàn nhà, phòng học, phòng chức năng, khu vệ sinh.
Thiết bị giáo dục, đồ chơi, dụng cụ học tập. Đặc biệt bố trí đủ thùng đựng rác, thu gom, xử lý hàng ngày.
Đặc biệt, các tình huống xử trí cụ thể cũng được đặt ra.
Tình huống khi có các trường hợp nghi mắc, các cơ sở nhanh chóng thông báo cho trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Tổ an toàn Covid của cơ sở giáo dục, phụ huynh học sinh, trường cung cấp khẩu trang y tế và hướng dẫn các trường hợp này.
Đeo đúng cách, yêu cầu các trường hợp này hạn chế tiếp xúc với những người xung quanh, tránh tiếp xúc gần dưới 2 mét với những người khác.
Đồng thời thông báo cho lực lượng đã được phân công để phân luồng lối đi từ khu vực có trường hợp nghi ngờ đến phòng cách ly tạm thời.
Các cơ sở cũng hướng dẫn các trường hợp nghi ngờ di chuyển theo lối đi đã được phân luồng để đến phòng cách ly tạm thời.
Hạn chế di chuyển bằng thang máy hoặc bố trí thang máy riêng và khử khuẩn theo quy định ngay sau khi sử dụng.
Gọi điện đến các số điện thoại đường dây nóng của Sở Y tế hoặc Bộ Y tế hoặc cơ quan y tế địa phương để được tư vấn xét nghiệm, nếu cần được đưa đi khám và điều trị.
Đặc biệt, các đơn vị không sử dụng phương tiện giao thông công cộng để di chuyển trường hợp nghi mắc đến cơ sở y tế.
Đồng thời lập danh sách người tiếp xúc và thực hiện khử khuẩn tại nơi làm việc khi cơ quan y tế yêu cầu.
Trong tình huống khi có bệnh nhân COVID-19, ngay lập tức phong tỏa tạm thời toàn bộ trường học.
Đồng thời đơn vị thông báo và phối hợp với cơ quan y tế địa phương để triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Lập tức tách F0 và đưa F0 đi cách ly, điều trị tại cơ sở y tế theo quy định.
Cơ sở giáo dục cũng rà soát ngay để phát hiện toàn bộ học sinh, giáo viên, người lao động đang có triệu chứng nghi ngờ mắc bệnh trong trường học.
Và đang ở trong cộng đồng, tổ chức ngay việc cách ly tạm thời tại trường học ca bệnh nghi ngờ và tổ chức lấy mẫu đơn tại một khu vực riêng.
Trường hợp này, cơ sở tiến hành truy vết F1 triệt để tại trường học cũng như trong cộng đồng.
Tại trường học, F1 được tách ngay ra một khu vực riêng để tổ chức cách ly theo quy định.
Tất cả học sinh, giáo viên trong cùng lớp học có F0 được coi là F1, lấy mẫu F1 lần đầu.
Theo mẫu đơn, đối với cán bộ giáo viên, học sinh là F1 đang ở cộng đồng, yêu cầu ở yên tại nơi lưu trú và thông báo ngay cho y tế cơ sở để xử lý.
Trong tình huống này, Bộ Y tế cũng yêu cầu tổ chức ngay lấy mẫu xét nghiệm nhanh cho tất cả học sinh, giáo viên, người lao động của trường.
Đồng thời rà soát F2, xem xét lấy mẫu xét nghiệm cho F2 nếu tiên lượng thấp nguy cơ F1 có thể trở thành F0.
Các cơ sở hướng dẫn cho F2 về cách ly tại nhà, nơi lưu trú và chờ kết quả xét nghiệm của F1.
Trong khi chờ kết quả xét nghiệm học sinh, giáo viên, người lao động đang có mặt tại trường, ở nguyên tại chỗ.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống lây nhiễm vì nguy cơ xảy ra lây nhiễm trong lúc phong tỏa tạm thời là rất cao.
Thực hiện lớp học nào ở yên lớp học đó, tự quản và thực hiện 5K.
Thưa quý vị, thời gian qua, nhiều địa phương liên tiếp ghi nhận những ca mắc mới là học sinh và giáo viên.
Mới đây nhất, qua test nhanh định kỳ, trường trung học cơ sở Trung học phổ thông Thạnh An, huyện Cần Giờ, tp Hcm.
Phát hiện một học sinh dương tính SARS-CoV-2 khi đến trường học tập trực tiếp.
Sự việc trên đã khiến nhiều phụ huynh hoang mang.
Trước nguy cơ bùng dịch tại trường học khi học sinh đi học trở lại.
Thành phố Hồ Chí Minh phát hiện học sinh dương tính SARS-CoV-2 khi đến trường.
Ông Nguyễn Ngọc Xuân, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Cần Giờ đã báo cáo như vậy.
Tại buổi làm việc của Ban Văn hóa Xã hội, Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh và Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh chiều ngày 8.
Xã đảo Thạnh An, huyện Cần Giờ hiện là đơn vị duy nhất tại thành phố Hồ Chí Minh đang triển khai thí điểm dạy học trực tiếp.
Cho 238 học sinh ở 5 khối lớp gồm 1, 2, 6, 9 và 12 tại hai trường tiểu học Thạnh An và Trung học cơ sở Trung học phổ thông Thạnh An.
Theo ông Xuân, qua 2 tuần triển khai dạy học trực tiếp từ ngày 20 tháng 10, tổng số học sinh đến trường học trực tiếp.
Tăng thêm 8 học sinh, có trường hợp học sinh từ địa phương khác trở về, có trường hợp trước đây phụ huynh không đồng ý cho con đi học nhưng đến nay đồng ý.
Tính đến ngày 8 tháng 11, có 110 học sinh tiểu học trên tổng số 112 học sinh và 128 học sinh trung học cơ sở.
Trên tổng số 131 học sinh đến trường học trực tiếp, đạt tỷ lệ 97,4%.
Hàng tuần, Ủy ban Nhân dân huyện Cần Giờ đều đánh giá lại tình hình tổ chức học tập, có phương án xử lý các tình huống phát sinh.
Thông tin từ Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Cần Giờ cho biết, 2 tuần lễ đầu triển khai dạy học trực tiếp không phát hiện trường hợp học sinh dương tính.
Tuy nhiên, vào tuần học từ ngày 1 tháng 11 đã phát hiện một trường hợp học sinh lớp 6 dương tính.
Nguồn lây được xác định là do một người thân ở địa bàn khác có về chơi với gia đình.
Toàn bộ học sinh của lớp học này chuyển qua hình thức học trực tuyến, còn các khối lớp khác vẫn dạy học bình thường.
Cũng có tình huống học sinh ở ngoài địa phương về địa phương và đồng ý đi học trực tiếp.
Tuy nhiên khi test nhanh thì phát hiện dương tính, em này sau đó được đưa đi cách ly, điều trị ngay.
Ngoài ra có trường hợp học sinh tiếp xúc gần với người nhiễm.
Sáng thứ Hai hàng tuần, toàn bộ học sinh giáo viên đều được test nhanh để kiểm soát nguy cơ lây lan của dịch bệnh.
Tình huống này đã nằm trong phương án xử lý phát sinh khi có F0 trong lớp học.
Các trường đã được tập huấn trước cho nên vận hành ổn định, không gây hoang mang, lo lắng cho học sinh, phụ huynh.
Các trường hợp này cũng đang hoàn toàn khỏe mạnh, ổn định, ông Xuân cho hay.
Nói thêm về phương án dạy học trực tiếp, ông Xuân cho hay công tác phân luồng được chú trọng.
Ví dụ trường trung học cơ sở, trung học phổ thông Thạnh An, nơi có học sinh mắc Covid-19.
Thì ba khối lớp 6, 9, 12, mỗi khối lớp đi vào một cổng khác nhau. Trường tiểu học.
Có một cổng nhưng có phân hai luồng, để khối 1 và khối 2 di chuyển riêng biệt.
Học sinh vào lớp cũng lớp nào ở lớp đó, bố trí lệch tầng, lệch khối, không có lớp học gần nhau.
Tránh sự giao lưu với nhau.
Giờ ra chơi của các lớp cũng được bố trí lệch giờ và có khu vực chơi riêng.
Vì thế khi có phát sinh trường hợp F thì đảm bảo truy vết đầy đủ.
Trước thông tin trên, ông Cao Thanh Bình, trưởng ban văn hóa xã hội.
Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh nhấn mạnh ngành giáo dục đào tạo cần đặt ra hết các tình huống.
Để có phương án xử lý phù hợp khi học sinh đi học trực tiếp.
Để không xảy ra sự cố mang đến nguy cơ lây nhiễm.
Ở Thạnh An chỉ có 238 học sinh thôi thì công tác xử lý, truy vết sẽ khác.
So với khi triển khai diện rộng ở những trường đông học sinh.
Nếu có đến hàng nghìn học sinh thì sẽ khác.
Ông Bình nêu vấn đề.
Chia sẻ thêm về trường hợp học sinh dương tính, bà Võ Thị Diễm Phượng.
Trưởng phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Cần Giờ cho biết.
Sinh được phát hiện dương tính trong đợt test nhanh học sinh toàn trường.
Trung học cơ sở Trung học phổ thông Thạnh An sáng ngày 1 tháng 11.
Việc test nhanh này được thực hiện theo kế hoạch định kỳ đầu tuần.
Em này sau đó có kết quả PCR dương tính, được đưa đi cách ly và điều trị.
Tại thị trấn Cần Thạnh.
Hiện sức khỏe và tinh thần của nam sinh ổn định.
Sau sự việc, nhà trường xác định có 7 học sinh tiếp xúc gần.
Nhưng để đảm bảo an toàn vẫn cho học sinh trong lớp chuyển sang học trực tuyến.
Cho đến nay các em đều âm tính, sức khỏe ổn định.
Chúng tôi chờ thêm vài ngày nữa sẽ cho các em trở lại trường, bà Phượng cho biết.
Thưa quý vị, hiện nay nhiều địa phương đang nỗ lực khoanh vùng, dập dịch.
Để sớm tạo điều kiện cho trẻ đến trường.
Thế nhưng trong bối cảnh hiện tại, dịch bệnh vẫn đang căng thẳng.
Nhiều ổ dịch mới được phát hiện thì vấn đề này cần được cơ quan chức năng.
Tiếp tục nghiên cứu và điều chỉnh.
Nguy cơ bùng phát dịch bệnh vẫn đang hiện hữu và an toàn cho trẻ nhỏ cần được đề cao.
Những thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh sẽ được báo Sức khỏe.
Và Đời Sống liên tục cập nhật.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở những tin tức tiếp theo.